Quốc tế, Liên Hợp Quốc khởi động đàm phán về cấm vũ khí hạt nhân toàn cầu. Công dân Thổ Nhĩ Kỳ ở nước ngoài đi bỏ phiếu về sửa đổi hiến pháp.
Tuy nhiên, trước khi diễn ra, vẫn còn nhiều bất đồng gây chia rẽ giữa các nước thành viên Liên Hợp Quốc trước thềm hội nghị bàn về một hiệp ước cấm vũ khí hạt nhân có tính ràng buộc về mặt pháp lý.
thành viên Liên Hợp Quốc đề xướng hồi tháng 10 năm ngoái, hội nghị bàn về một hiệp ước cấm vũ khí hạt nhân có tính ràng buộc về mặt pháp lý, đã vấp phải sự phản đối của không ít cường quốc lớn trên thế giới.
Trong khi Anh, Pháp, Israel, Nga và Mỹ bỏ phiếu chống, thì Trung Quốc, Ấn Độ và Pakistan bỏ phiếu trắng.
Các quốc gia đi đầu trong nỗ lực ủng hộ tổ chức hội nghị là Áo, Ireland, Mexico, Brazil, Nam Phi và Thụy Điển.
Nhiều tổ chức phi chính phủ cũng ủng hộ nỗ lực này. Theo quan điểm của các nước ủng hộ hội nghị.
Nguy cơ thảm họa hạt nhân đang ngày càng tăng do khi Triều Tiên không chịu từ bỏ chương trình hạt nhân và một chính quyền mới khó đoán định tại Mỹ.
Trong khi đó, đại diện của Mỹ và Pháp lại ủng hộ những tiến bộ trong giải trừ hạt nhân theo từng giai đoạn và cho rằng không cần phải làm gián đoạn sự cân bằng chiến lược của vũ khí hạt nhân.
Ngày hôm nay, công dân Thổ Nhĩ Kỳ sống ở nước ngoài bắt đầu đi bỏ phiếu trong cuộc trưng cầu ý dân về sửa đổi hiến pháp. Theo đó sẽ tăng quyền lực cho Tổng thống Tayyip Erdogan.
Hoạt động này diễn ra sớm hơn nửa tháng trước cuộc trưng cầu chính thức ở Thổ Nhĩ Kỳ vào ngày 16 tháng 4 này.
Sáng nay, các hòm phiếu bắt đầu được mở tại các sân bay, cửa khẩu ở Thổ Nhĩ Kỳ và các phái đoàn ngoại giao Thổ Nhĩ Kỳ ở một số nước châu Âu có đông người gốc Thổ sinh sống.
Theo dự thảo hiến pháp sửa đổi, cử tri sẽ lựa chọn đồng ý hoặc phản đối trước đề xuất gia tăng quyền hành pháp cho Tổng thống và xóa bỏ chức vụ thủ tướng.
Tổng thống Thổ Nhĩ Kỳ Tayyip Erdogan cho rằng.
Một chế độ tổng thống nắm nhiều quyền lực sẽ đưa đất nước thịnh vượng hơn.
Trong khi phe phản đối cho rằng việc sửa đổi này sẽ tập trung quá nhiều quyền lực vào tay Tổng thống mà thiếu sự cân bằng quyền lực.
Gần 3 triệu người gốc Thổ Nhĩ Kỳ sống ở nước ngoài đủ điều kiện tham gia bỏ phiếu, trong đó gần một nửa sinh sống ở Đức.
Liên quan đến vấn đề chống khủng bố, Ngoại trưởng Australia vừa lên tiếng cảnh báo tổ chức nhà nước Hồi giáo IS tự xưng.
Sẽ chuyển địa bàn hoạt động đến Philippines nếu các bên liên quan không bắt tay ngay vào công cuộc chống khủng bố. Tham gia vào cuộc thảo luận tại Mỹ với các nước tham gia cuộc chiến chống IS.
Ngoại trưởng Australia bà Julie Bishop nhận định chính phủ các nước đều tỏ ra quan ngại về khả năng 600 tay súng xuất xứ từ Đông Nam Á sẽ quay về nước sau khi tham chiến ở Iraq và Syria và tìm cách thành lập chi nhánh nhà nước Hồi giáo tự xưng ở miền Nam Philippines. Bên cạnh đó, người đứng đầu.
ngoại trưởng australia vừa lên tiếng cảnh báo tổ chức nhà nước hồi giáo is tự xưng sẽ chuyển địa bàn hoạt động đến philippines nếu các bên liên quan không bắt tay ngay vào công cuộc chống khủng
Hiện các cơ quan an ninh và tình báo của Australia đang hợp tác chặt chẽ với phía Indonesia, Malaysia và Philippines trong nỗ lực đẩy lùi mối đe dọa khủng bố trong khu vực.
ngoại trưởng australia vừa lên tiếng cảnh báo tổ chức nhà nước hồi giáo is tự xưng sẽ chuyển địa bàn hoạt động đến philippines trong khu vực
Là những thông tin đáng chú ý trong cụm tin vắn ngay sau đây.
Người phát ngôn Tổng thống Nga Vladimir Putin, ông Dmitry Peskov hôm nay tuyên bố.
Nga không cần thiết phải đáp lại lời kêu gọi của Hội đồng châu Âu và Bộ Ngoại giao Mỹ.
Yêu cầu trả tự do cho những người bị bắt giữ trong các cuộc biểu tình trái phép.
Tại Moscow hôm 26 tháng 3 vừa qua.
Ông nhấn mạnh những cuộc biểu tình tại Moscow do phe đối lập tổ chức là không được phép.
Và mang tính khiêu khích.
Đồng thời, ông cũng khẳng định tất cả các yêu cầu được nêu trong các cuộc biểu tình hợp pháp.
Sẽ được chính quyền tiếp thu.
Trước đó, hàng trăm người đã bị bắt giữ trong các cuộc biểu tình diễn ra ở thủ đô Moscow.
Chính trị gia đối lập Alexei Navalny, người tổ chức cuộc biểu tình.
Cũng bị bắt giữ và đưa ra tòa ngày hôm nay.
Trong 2 ngày 26 và 27 tháng 3, hai bên Pháp và Singapore nhất trí tăng cường hợp tác chặt chẽ hơn.
Trong các ngành công nghiệp liên quan đến sáng tạo, bao gồm công nghệ không gian.
Quy hoạch thành phố thông minh, công nghệ tài chính và y tế, khoa học y sinh.
Năm 2018 được chọn là năm đổi mới Pháp Singapore với các sự kiện khuyến khích hợp tác hơn nữa.
Trong lĩnh vực sáng tạo sẽ được tổ chức ở cả hai nước.
Cũng trong khuôn khổ chuyến thăm, diễn đàn đổi mới Pháp Singapore đã được tổ chức.
Nhằm thúc đẩy hợp tác về đổi mới, với 10 hiệp định được ký kết mở đường.
Cho sự hợp tác nghiên cứu trong các lĩnh vực như kỹ thuật số, năng lượng và xe điện.
Trong khuôn khổ chuyến thăm New Zealand của Thủ tướng Trung Quốc.
Hai bên cũng ký kết nhiều thỏa thuận hợp tác trong lĩnh vực thương mại.
Hải quan, du lịch, biến đổi khí hậu.
Phát biểu với báo giới, Thủ tướng New Zealand Bill English cho biết.
Việc nâng cấp FTA thể hiện cam kết của hai nước đối với thương mại mở và phát triển kinh tế.
Với mục tiêu thúc đẩy kim ngạch thương mại hai chiều lên gấp 3 lần so với năm 2008.
Tại cuộc hội đàm, hai thủ tướng đã chứng kiến lễ ký kết 21 thỏa thuận khác.
Cho phép 10 nhà sản xuất thịt của New Zealand lần đầu tiên thử nghiệm bán thịt ướp lạnh.
Sang Trung Quốc trong 6 tháng, công nhận các nhà xuất khẩu đáng tin cậy của nhau.
Để đẩy nhanh quá trình thủ tục hải quan, tăng cường số chuyến bay giữa hai nước.
Và thông qua kế hoạch hành động về biến đổi khí hậu.